Tiếp tục thông tin kết quả thi đấu giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Hôm nay ngày 17 tháng 7, ở nội dung đôi nam và đôi nữ.
Các đội đã có màn đối đầu quyết liệt của các tay vợt trẻ để giành vé vào bán kết.
Nổi bật nhất ở vòng đấu loại trực tiếp nội dung đôi nam hôm nay là trận đấu giữa hai tay vợt.
Đoàn Bá Tuấn Anh và Nguyễn Đức Tuân của Vicem Hải Dương.
Cặp đôi này dễ dàng giành thắng lợi 3-0 trước cặp đối thủ đến từ câu lạc bộ Đồng Nai.
Là Nguyễn Khôi Anh và Hà Thanh Phong.
Cũng với tỷ số này, cặp đôi tiếp tục có chiến thắng thuyết phục trước cặp đối thủ.
Văn Phương Bảo Long và Lê Viết Duy Thiện của Bình Dương.
Tương tự, các cặp đấu nội dung đôi nữ cũng có màn đối đầu ấn tượng khi cặp đôi.
Nguyễn Khoa Diệu Khánh và Trần Nguyễn Thanh Trúc của Thành phố Hồ Chí Minh 1 cũng giành chiến thắng 3-0.
Trước hai đối thủ Phạm Thị Thu Hương và Trần Mai Ngọc của TNT.
Đây cũng là những nhân tố góp phần làm nên chức vô địch nội dung đồng đội nữ.
Của câu lạc bộ Tp Hcm 1 vào tối qua, ngày 16 tháng 7.
Tối nay, nội dung đôi nam đôi nữ sẽ thi đấu bán kết, hứa hẹn có nhiều trận đấu gây cấn.
Chúng tôi sẽ cập nhật các trận đấu ở bản tin sau.